Trước những diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19, chiều nay, Bộ Thông tin và Truyền thông và Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đã tổ chức lễ phát động việc nhắn tin ủng hộ phòng chống dịch bệnh.
Đây được coi là một hành động thiết thực để mỗi người dân cùng chung tay đẩy lùi dịch bệnh.
Mỗi cá nhân muốn nhắn tin ủng hộ có thể thực hiện theo cú pháp CV dấu cách N gửi.
Mỗi tin nhắn quý vị đóng góp 20.000 đồng nhân N lần, trong đó N giới hạn từ 1 đến 100.
Tính đến thời điểm hiện tại, đã có gần 35 tin nhắn được gửi về, với số tiền lên đến gần 2,5 tỷ đồng.
Thời gian tiếp nhận tin nhắn ủng hộ từ 0 giờ ngày 19 tháng 3 năm 2020 đến 24 h ngày 18 tháng 6 năm 2020.
Chương trình vận động toàn dân ủng hộ phòng chống dịch bệnh COVID-19 sẽ được thực hiện thông qua Cổng Thông tin Nhân đạo Quốc gia 1400.
Toàn bộ số tiền thu được sẽ sử dụng cho công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Bao gồm việc hỗ trợ trang thiết bị y tế, nhu yếu phẩm để bảo vệ thầy thuốc.
Và các chiến sĩ công an, bộ đội, cơ quan báo chí trực tiếp tiếp xúc với người mắc bệnh, hỗ trợ người nhiễm và nghi nhiễm phải cách ly.